Thưa quý vị và các bạn, nhân kỷ niệm 34 năm Ngày Nhà giáo Việt Nam, 20 tháng 11 1982, 20 tháng 11.
Lãnh đạo thành phố Hồ Chí Minh đã đi thăm và tặng quà cho 28 cán bộ giáo viên tiêu biểu qua các thời kỳ.
Đây là sự ghi nhận những công lao đóng góp của các thế hệ thầy giáo cô giáo đối với sự nghiệp trồng người.
Đoàn đã đến thăm và tặng quà cho Phó giáo sư Tiến sĩ Phạm Văn Năng, nguyên Hiệu trưởng Trường Đại học Kinh tế Tp Hcm.
Người đã có nhiều đóng góp đối với sự phát triển của trường Đại học Kinh tế từ sau giải phóng miền Nam thống nhất đất nước đến nay.
Lãnh đạo Thành phố Hồ Chí Minh mong muốn với uy tín và sự am hiểu rộng về ngành kế toán tài chính ngân hàng.
Phó giáo sư tiến sĩ Phạm Văn Năng sẽ tiếp tục có những cống hiến cho ngành giáo dục của thành phố.
Để đào tạo những nhà kinh tế, doanh nghiệp và những nhà nghiên cứu hoạch định các chính sách giỏi.
Để đưa nền kinh tế của đất nước và thành phố ngày càng phát triển.